hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quả nghiêm trọng. Về trách nhiệm dân sự, tòa buộc công ty Tân Việt Phát phải nộp lại 45 tỷ đồng. Quá trình xét xử vụ án, các bị cáo đều xin giảm nhẹ hình phạt vì lô đất bán đấu giá 6 lần nhưng không thành, các bị cáo không được hưởng lợi gì. Trong vụ án này,
Tòa án cho rằng mặc dù bị cáo Nguyễn Văn Hai ký công văn là do tin tưởng sự tham mưu của cấp dưới.
Nhưng bị cáo là người đứng đầu tỉnh Bình Thuận nên xác định bị cáo Hai giữ vai trò trách nhiệm cao nhất trong vụ án.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La phối hợp với lực lượng biên phòng vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ hai đối tượng cùng với một lượng lớn ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Cầm Văn Sôm cùng với vật chứng là hai bánh heroin, 48.000 viên ma túy tổng hợp và một điện thoại di động.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ Lậu Bả Nọ Pó.
Pó đã mua số hàng trên từ bên kia biên giới về để bán cho Sôm nhằm kiếm lời.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, hai đối tượng từng có nhiều tiền án tiền sự là Nguyễn Thị Liên và Nguyễn Minh Nghĩa.
Đều ở thành phố Hải Dương vừa bị bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang Liên đang bán trái phép một túi ma túy đá cho một đối tượng nữ giới.
Qua khám xét thu giữ thêm 5 túi ni lông bên trong có chứa ma túy đá.
Còn Nghĩa đang có hành vi cất giấu một túi ni lông bên trong có chứa heroin được Liên cho để sử dụng.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức sử dụng mạng xã hội Zalo và Telegram để mua bán số lô số đề.
Và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với nhiều thủ đoạn tinh vi vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình phát hiện.
Số tiền mà các đối tượng sử dụng để đánh bạc trong ngày 11 tháng 5 là hơn 1,2 tỷ đồng.
Để cho 19 người vay với mức lãi suất từ 5 đến 7 nghìn đồng một triệu một ngày, thu lời bất chính gần 200 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ một xe ô tô, 6 điện thoại di động và nhiều giấy tờ tài liệu.
Liên quan đến hoạt động mua bán số lô số đề và cho vay lãi nặng.
Còn với hành vi cướp giật tài sản, Bùi Quốc Huy, trú tại huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre khởi tố bắt tạm giam.
Huy đã có hành vi giật sợi dây chuyền của một người phụ nữ đi đường với trọng lượng là 8,8 chỉ vàng 18K.
Sau đó đem đi cầm cố được 5 triệu đồng tiêu xài cá nhân.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Bùi Quốc Huy đã thực hiện chót lọt 17 vụ.